Rạng sáng ngày 13 tháng 10 theo giờ Việt Nam, tang lễ của ca sĩ Phi Nhung đã diễn ra tại chùa Huệ Quang, Westminster, California.
Tới dự đám tang có đông đảo nghệ sĩ và khán giả hâm mộ, ai cũng xót xa cho nữ ca sĩ.
Trong lúc các sư thầy đang đọc kinh, bỗng một khán giả hét lớn tên Phi Nhung.
We Love Phi Nhung tẩy chay Hồ Văn Cường khiến mọi người phải chú ý.
Một số người lạ mới ra hỏi han thì nữ khán giả này giơ một tấm bảng lớn với dòng chữ.
From Hồng Phạm to Phi Nhung, kèm những lời cầu nguyện và chúc Phi Nhung sớm siêu thoát.
Khi được hỏi, nữ khán giả mới bật khóc nói.
Tôi ủng hộ Phi Nhung nhưng phẫn nộ đối với Hồ Văn Cường.
Phi Nhung là một ca sĩ có lòng nhân đạo, cưu mang Hồ Văn Cường.
Vậy mà Hồ Văn Cường lại khiến Phi Nhung bị chỉ trích bao ngày qua.
Tôi đến đây làm việc này một mình, không ai xúi giục tôi cả.
Tôi quý mến Phi Nhung vì giọng hát, vì tâm đức từ thiện, vì cách sống.
Hồ Văn Cường nhỏ dại, không hiểu chuyện mà làm những điều như vậy, ảnh hưởng tới những đứa con nuôi khác.
Tôi quá đau lòng khi thấy Phi Nhung bị như vậy.
Tôi không phải bà con hay có họ hàng gì với Phi Nhung hết.
Nhưng với Phi Nhung, tôi thương cô ấy, thương hại mấy đứa con cô ấy nuôi nên phải lên tiếng.
Ngoài ra, tôi không có ý kiến gì về gia đình của Hồ Văn Cường và bà Nguyễn Phương Hằng.
Tôi không động chạm tới ai hết.
Tôi đến đây để đưa tiễn và tưởng nhớ Phi Nhung thôi.
Ai nói tôi người lớn mà ăn hiếp trẻ con, tôi cũng chịu nhưng tôi bức xúc quá nên phải nói.
Tôi không biết Phi Nhung có hài lòng với hành động của mình hay không.
Nhưng tôi vẫn cứ làm vì tôi uất ức thay cho cô ấy.